Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin về vụ đối tượng Phạm Thị Ngọc Chiến, 35 tuổi.
Trú tại phường Tân Phú, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, là dược sĩ trung học.
Chủ quầy thuốc tây Tường Vi trên đường Lê Duẩn đã có hành vi đổ thuốc trừ sâu xuống giếng nước của gia đình hàng xóm.
Cơ quan công an đã bắt tạm giam Chiến để điều tra. Vậy đâu là nguyên nhân chính Chiến gây ra tội lỗi này?
Quầy thuốc Tây Tường Vi do Phạm Thị Ngọc Chiến làm chủ tại địa chỉ số 113, ở sát vách dịch vụ rửa xe Thịnh Vượng.
Của gia đình chị Lê Thị Nga, 29 tuổi, tại đường Lê Duẩn, phường Tân Phú, thị xã Đồng Xoài.
Vào ngày 21 tháng 8 năm 2015, gia đình chị Nga phát hiện giếng nước nhà mình có mùi hôi nồng nặc khó chịu.
Nên đã trình báo cho cơ quan công an. Bằng các biện pháp nghiệp vụ tiến hành điều tra xác minh.
Cơ quan công an đã xác định được Phạm Thị Ngọc Chiến ở nhà bên cạnh là thủ phạm đã đổ thuốc trừ sâu.
Xuống giếng nhà chị Nga qua đường ống thông hơi của giếng nước. Tại cơ quan công an, bước đầu Chiến khai nhận toàn bộ hành vi của mình. Bình thuốc mà em hay xịt cho rau đó, thì em mới lấy em hòa ra là ý định em là.

tại cơ quan công an bước đầu chiến khai nhận toàn bộ hành vi của mình